Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 14 đến hết ngày 16 tháng 12.
Một đợt không khí lạnh sẽ ảnh hưởng tới các tỉnh miền Bắc khiến nhiệt độ giảm thấp.
Trước tình hình đó, UBND tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác phòng chống rét cho cả người và vật nuôi.
Tại huyện vùng cao Bát Sát, ngành giáo dục đã chủ động tăng cường công tác phòng chống rét cho học sinh.
Đặc biệt là các học sinh mầm non tại các điểm trường.
Phối hợp cùng với phụ huynh học sinh dự trữ củi để sửa ấm cho các em.
Cùng với đó là cấp thêm chăn chiếu và che chắn các cửa sổ, bảo đảm nhiệt độ phòng học.
Qua đó duy trì tỷ lệ chuyên cần trong những ngày nhiệt độ thấp. Vận động phụ huynh học sinh là phải chuẩn bị một số các cái như là củi, rồi lò sưởi, nếu lạnh quá là cho các cháu sưởi củi, rồi quan tâm đến đời sống sinh hoạt của các cháu, chăn chiếu, chăn màn, rồi là triển khai đến.
Cùng với Bát Sát, huyện Sapa cũng thực hiện công tác phòng chống rét từ rất sớm.
Ngay từ đầu mùa đông, các ngành chức năng cùng các địa phương đã chủ động dự trữ thức ăn và che chắn chuồng trại.
Bảo đảm an toàn cho đàn gia súc trên địa bàn.
Bên cạnh đó, tăng cường tuyên truyền đến người dân cũng như các đơn vị du lịch về tình hình, diễn biến của thời tiết.
Từ đó có các phương án cụ thể để chủ động ứng phó.
Trong công tác triển khai thì thứ nhất là công tác về vận động bà con nhân dân.
Che chắn chuồng trại rồi là tu sửa chuồng trại để giữ ấm cho đàn gia súc, gia cầm trên địa bàn.
Thứ hai nữa là đối với lại cái việc dự trữ thức ăn cho gia súc, cho bà con, của bà con nhân dân.
Trong đó thì có trồng cỏ hoặc là ủ cỏ chua, rồi là các cái biện pháp để phòng chống đói rét cho gia súc ở trên địa bàn.
Theo dự báo, đợt rét này nhiệt độ sẽ xuống rất thấp, tại các huyện vùng cao như Sapa, Bắc Hà có thể xuất hiện băng giá.
Do đó, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các đơn vị liên quan có kế hoạch cụ thể triển khai các biện pháp bảo vệ sức khỏe của người dân.
Và phòng chống rét cho cây trồng, vật nuôi, theo dõi chặt chẽ mọi diễn biến của thời tiết.
Để kịp thời báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn xử lý nếu có tình huống xảy ra.